Chủng Omicron đầu tiên tại Việt Nam là người nhập cảnh từ Anh. Theo thông tin từ Hệ thống Giám sát Bệnh truyền nhiễm Việt Nam và báo cáo sơ bộ của Bệnh Trung ương Quân đội 108, Trung tâm Nghiên cứu Y học Việt Đức, Bộ Y tế thông tin về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam cụ thể như sau. Ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận một trường hợp là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Khi đến sân bay Nội Bài vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2021, hành khách có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly cho ca nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và được cách ly tại phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú.
Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính.
Với yếu tố dịch tễ của bệnh nhân là hành khách trở về từ Anh Quốc, ngày 20 tháng 12 năm 2021, bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2 nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới nhưng sử dụng công nghệ Oxford Nanopore on ET.
Kết quả nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Để tăng cường giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã chỉ đạo các đơn vị chủ động giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt là các trường hợp đến, đi, về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như.
Các quốc gia khu vực Nam châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.
Ngành y tế Hà Nội cũng tăng cường hệ thống giám sát, bao gồm giám sát thường quy, giám sát trọng điểm hội chứng cúm, viêm phổi nặng do virus.
Giám sát dựa vào sự kiện, đặc biệt chú ý thực hiện lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ có biểu hiện ho, sốt nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc COVID-19.
Phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiến hành thu thập, xét nghiệm, giải trình tự gen, khẳng định các mẫu bệnh phẩm nghi nhiễm biến chủng Omicron.
Kịp thời cách ly y tế, xử lý triệt để, không để lây lan bùng phát dịch trong cộng đồng.
Thời gian qua, các ca mắc mới tăng liên tục và các ca bệnh nặng, nguy kịch cũng tăng.
Khiến nhiều tỉnh thành đang đối mặt với nguy cơ thiếu oxy y tế.
Theo Bộ Y tế, so với thời điểm đỉnh dịch tại tp hcm và khu vực lân cận, số lượng người bệnh COVID-19 cần sử dụng oxy y tế không cao hơn.
Nhưng sắp tới có thể xảy ra tình trạng thiếu oxy cục bộ do vận chuyển phân phối.
Trước thực trạng đó, Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực giải quyết nguồn cung oxy cho địa bàn, hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất oxy để phục vụ trước Tết Nguyên đán.
Mới đây, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cho biết, tình hình oxy y tế tại thành phố Hồ Chí Minh đã được cải thiện.
Sắp tới, sẽ khai trương nhà máy sản xuất oxy tại Bà Rịa Vũng Tàu với công suất 200 tấn một ngày đêm để dự phòng cho cả miền Nam.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đang hỗ trợ doanh nghiệp này để nhà máy có thể đi vào hoạt động trước Tết Nguyên đán, dự kiến vào ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Được biết đây là nhà máy của công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam tại đảo Long Sơn.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình giao cho Sở Y tế tp Hcm điều hành bố trí cán bộ theo dõi xuyên suốt tình hình oxy y tế.
Sở Y tế phối hợp với Sở Xây dựng, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tp hcm.
Công ty Sovigas kiểm tra hàng ngày lượng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 để kịp thời điều phối phù hợp nhu cầu của các bệnh viện.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị công ty Sovigas, công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn khí công nghiệp Airwater Việt Nam.
Có giải pháp, kế hoạch nâng công suất sản xuất oxy y tế, phục vụ tối đa nhu cầu cấp thiết tại tp hcm.
Còn tại Hà Nội, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với nhiều ca nhiễm mới trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Thành đoàn Hà Nội đã phối hợp với Hội Doanh nghiệp trẻ Hà Nội triển khai mô hình ATM Oxy với 30 quận huyện.
Và các xã phường thị trấn trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn Hà Nội Nguyễn Đức Tiến, việc triển khai mô hình ATM Oxy trong thời điểm dịch bệnh.
Tiếp tục diễn biến phức tạp tại Hà Nội là cấp thiết, hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe cho hệ thống bệnh viện, cơ sở y tế được thuận lợi hơn.
10 ngày trở lại đây, số ca mắc mới COVID-19 tại tp hcm là khoảng hơn 400 đến 800 ca mỗi ngày.
Tuy số ca mắc mới của thành phố có giảm hơn so với trước, nhưng số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Vẫn đang ở mức cao, chưa giảm nhiệt.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tính từ đầu mùa dịch đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có số ca mắc Covid-19 cao nhất cả nước.
Đến ngày 28 tháng 12 đã vượt mức 500.000 ca.
Mặc dù thời điểm này, thành phố đang có những tín hiệu khả quan trong công tác phòng chống dịch.
Số ca mắc Covid-19 mới trong 5 ngày trở lại đây đạt mức khoảng hơn 400 đến 800 ca một ngày.
Thay vì đầu tháng 12 thường ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca một ngày.
Tuy nhiên, ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16 phường Phú Thuận.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, số lượng bệnh nhân nhập viện chuyển nặng và tử vong không giảm mà chỉ ở mức thể hiện biểu đồ nằm ngang.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Văn Bình, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16 cho biết.
Nếu để đánh giá tăng hay giảm, chúng ta cần nhìn vào con số tổng thể.
Đơn cử tại Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16.
Bệnh nhân mới nhập viện ít hơn nhưng số ca nặng lại không giảm.
Các ca nặng tập trung chủ yếu ở những bệnh nhân lớn tuổi có bệnh lý nền như tăng huyết áp, đái tháo đường, chạy thận.
Bệnh tim chuyển nặng chiếm khoảng 80.
Theo ghi nhận, bệnh viện có 3 tầng điều trị đang thu dung hơn 400 bệnh.
Trong đó, khu ICU hơn 200 bệnh nhân, trung tâm hồi sức 150 bệnh nhân, bệnh nhẹ trung bình là 50 bệnh nhân.
Chính vì vậy, lực lượng y tế ở đây vẫn trong tình trạng thiếu.
Đặc biệt khi điều trị cho những bệnh nhân có bệnh lý nền đi kèm vẫn cần phải phối hợp nhiều chuyên khoa.
Ở các bệnh viện khác nhau nhằm hạn chế tỷ lệ tử vong.
Tại Hải Phòng, lần đầu tiên trong ngày, thành phố ghi nhận hơn 1.000 ca mắc COVID-19 mới.
Cụ thể là 1.006 F vào ngày 29 tháng 12 vừa qua, nằm chủ yếu tại các quận, huyện có khu công nghiệp.
Trước tình hình dịch ngày một lan rộng, ngành y tế thành phố triển khai kế hoạch tiêm mũi 3 vaccine bổ sung.
Cho một số nhóm đối tượng.
CDC.
Hải Phòng vừa công bố, trong ngày 29 tháng 12, toàn thành phố ghi nhận 1.006 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó chủ yếu là diện F1 chuyển thành F0 và xét nghiệm tự nguyện tại các cơ sở y tế.
Tính đến tối ngày 29 tháng 12, toàn thành phố Hải Phòng đã có 8.717 ca, trong đó hồi phục xuất viện là 2.636 ca.
Đang điều trị là 6.065 ca và 16 ca tử vong.
Cụ thể, địa phương đứng đầu có số ca mắc Covid-19 cao nhất trong ngày là huyện Thủy Nguyên.
Với 278 F, trong đó có 190 trường hợp là F1, 66 trường hợp là tự đi làm xét nghiệm.
Còn lại là phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc tại các công ty thuộc khu công nghiệp V-Ship.
Huyện An Dương có 108 F, trong đó 55 trường hợp tự đi làm xét nghiệm, 6 F phát hiện qua test nhanh.
Qua xét nghiệm sàng lọc tại công ty thuộc khu công nghiệp Tràng Duệ, còn lại là trường hợp F1.
Quận Lê Chân cũng ghi nhận 105 F, 67 trường hợp tự đi làm xét nghiệm.
Hai trường hợp F1, một trường hợp là nhân viên y tế, ba trường hợp sàng lọc tại công ty Regina.
Một ca bệnh nghi ngờ.
Cùng ngày, quận Ngô Quyền có 93 F, huyện Vĩnh Bảo có 75 F, quận Dương Kinh có 72 F, huyện Kiến Thụy 68 F.
Quận Hải An 44 F, huyện An Lão 37 F, quận Hồng Bàng 36 F, quận Đồ Sơn 32 F, huyện Tiên Lãng 27 F.
Quận Kiến An 18 f, huyện Cát Hải 12 f.
Một trường hợp là thuyền viên nhập cảnh về Hải Phòng.
Trước tình hình dịch bệnh lan rộng và ngày một gia tăng khắp các quận huyện.
Ngành y tế Hải Phòng đã lên kế hoạch triển khai tiêm 845.000 liều vaccine ngừa COVID-19 bổ sung, nhắc lại cho người dân.
Các trường hợp cần tiêm liều bổ sung gồm người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Người đã tiêm hai mũi vaccine của hãng Sinopharm hoặc Sputnik V.
Đối với những người có chỉ định tiêm liều bổ sung, sau khi tiêm liều bổ sung thì mới coi là hoàn thành liều cơ bản. Các trường hợp.
Tiêm liều nhắc lại bao gồm người từ 18 tuổi trở lên đã có mặt trên địa bàn đã tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung.
Trong đó, ưu tiên tiêm trước cho nhóm người có bệnh nền, người từ 50 tuổi trở lên, nhân viên y tế.
Thời gian tiêm mũi nhắc lại ít nhất là 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Thành phố Hải Phòng phấn đấu trước tháng 4 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi tiêm này cho toàn dân.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Những ngày gần đây, Trung Quốc liên tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 kỷ lục.
Tại thành phố Tây An.
Tuy nhiên, đợt dịch mới tại Trung Quốc diễn biến căng thẳng.
Các quan chức nước này vẫn cam kết sẽ kiên quyết dập dịch COVID-19 với chiến lược Zero Covid.
Tại cuộc họp ở Bắc Kinh vào hôm 29 tháng 12 vừa qua, các quan chức y tế Trung Quốc tuyên bố.
Sẽ giữ vững nỗ lực dập dịch trong nước và ngăn chặn virus xâm nhập qua biên giới.
Ông He Qinghua, một quan chức thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Các nhà chức trách sẽ hành động với tốc độ nhanh nhất và chi phí tối thiểu.
Để ngăn chặn dịch bệnh.
Trong khi đó, số ca mắc Covid-19 vẫn tiếp tục tăng ở thành phố Tây An, miền Tây Trung Quốc.
Vào hôm 29 tháng 12, Tây An báo cáo 151 ca bệnh, giảm nhẹ so với con số 175 ca vào ngày 28 tháng 12.
Để ngăn chặn Covid-19 lây lan.
Trung Quốc đã phong tỏa Tây An từ 23 tháng 12.
Ba triệu người tại thành phố này sẽ được yêu cầu ở yên trong nhà, giao thông trong khu vực cũng bị siết chặt.
Đây là biện pháp chống dịch quyết liệt nhất mà Trung Quốc đã ban hành để ngăn chặn Covid-19.
Kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán, Hồ Bắc vào hồi tháng 1 năm 2020.
Đợt bùng phát dịch bệnh ở Tây An cho thấy thách thức mà Trung Quốc phải đối mặt.
Trong việc loại bỏ hoàn toàn virus SARS-CoV-2 theo chiến lược Zero Covid.
Tuy nhiên, nhà dịch tễ học Liang Wannian cho biết, Zero Covid vẫn là biện pháp tối ưu đối với quốc gia này.
Chiến lược này đã giúp chặn đứng hầu hết các đợt dịch trong vòng một tháng.
Kể từ đầu đại dịch tới nay, Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 101.683 ca mắc COVID-19.
Thời gian qua, Pháp cũng đối mặt với sự tấn công của cơn sóng thần COVID-19.
Khi số ca mắc mới tại nước này lên tới 208.000 chỉ trong vòng 24 giờ.
Đáng chú ý, nếu tính toán thì cứ mỗi giây, Pháp ghi nhận hai người dương tính với SARS-CoV-2.
Bộ trưởng Y tế Pháp Oliver Véran vào ngày 29 tháng 12 vừa qua cho biết.
Quốc gia này đang trải qua một cơn sóng thần COVID-19 khi đã ghi nhận 208.000 ca mắc mới COVID-19.
Trong vòng 24 giờ.
Đây là kỷ lục mới về số ca dương tính với SARS-CoV-2 trong ngày tại Pháp.
Theo dữ liệu tại Pháp, kỷ lục trước đó ghi nhận vào hôm 28 tháng 12 với gần 180.000 ca nhiễm.
Đây cũng là quốc gia có số ca mắc mới trong ngày cao nhất mà châu Âu từng chứng kiến kể từ khi đại dịch bùng phát.
Ông Veron cho biết, điều này có nghĩa là 24 giờ một ngày, cả ngày và đêm.
Cứ mỗi giây ở đất nước chúng tôi có hai người Pháp được xét nghiệm dương tính.
Chúng tôi chưa bao giờ trải qua tình huống như vậy, ông Veran bày tỏ.
Đồng thời mô tả sự gia tăng số ca nhiễm là chóng mặt.
Ông cũng cảnh báo tình hình tại các bệnh viện là đáng lo ngại vì biến chủng Delta.
Trong khi biến chủng Omicron tiếp tục lan rộng.
Theo dữ liệu của Reuters, ở quy mô toàn cầu, đại dịch COVID-19 cũng đã lập đỉnh mới trong tuần qua.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng, nhiều người lao động đã phải ở nhà.
Trong khi các cơ sở xét nghiệm và bệnh viện đang trên bờ vực quá tải.
Trong một diễn biến khác, Anh vào hôm 29 tháng 12 vừa qua cũng đã ghi nhận kỷ lục mới.
với một trăm tám mươi ba ba mươi ba ca nhiễm
3.037 ca nhiễm COVID-19, nhiều hơn 53.000 so với kỷ lục một ngày trước đó.
Theo các quan chức y tế Anh, bất chấp số ca mắc ngày càng tăng, Thủ tướng Boris Johnson cho biết.
Ông sẽ không đưa ra các biện pháp hạn chế mới để hạn chế sự lây lan của biến thể Omicron trong năm nay.
Omicron hiện chiếm 90% tổng số ca nhiễm trong cộng đồng tại Anh.
Ông Johnson cho biết, số lượng lớn người đã được tiêm vaccine mũi tăng cường hiện lên đến hơn 33 triệu người.
Tương đương với khoảng 58% dân số Anh trên 12 tuổi.
Đồng nghĩa rằng không cần phải có các quy định mới trước dịp lễ năm mới.
Ông Johnson nói thêm, hãy tận hưởng năm mới một cách hợp lý và thận trọng.
Chúng ta chắc chắn sẽ thấy số ca nhiễm tăng lên, chúng ta có rất nhiều ca mắc Omicron.
Nhưng mặt khác, chúng ta có thể thấy dữ liệu về mức độ nhẹ tương đối của Omicron.
Với diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 tại Mỹ, cố vấn về bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ.
Bác sĩ Anthony Fauci cho biết, sự gia tăng số ca COVID-19 Omicron ở nước này.
Có khả năng đạt đỉnh vào cuối tháng 1.
Ông Fauci chia sẻ với báo chí rằng ông có thể tưởng tượng với quy mô của đất nước chúng ta.
Xem xét sự khác biệt của nhóm tiêm chủng so với nhóm không tiêm chủng.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn một vài tuần, có thể đến cuối tháng 1.
Ngay cả khi Mỹ trải qua sự gia tăng mạnh mẽ số ca mắc Covid-19 mới.
Cố vấn y tế Nhà Trắng vẫn cho rằng quá trình để nước này chuyển đổi sang cuộc sống.
Mà không có các biện pháp kiểm soát đại dịch nghiêm ngặt có thể sẽ bắt đầu trong vòng vài tháng.
Ông trích dẫn các nghiên cứu về biến thể Omicron cho thấy nó ít đe dọa hơn các biến thể trước đó.
Fauci nói về việc sống chung với một loại virus sẽ không bị loại bỏ và rất có thể sẽ không bị loại bỏ.
Nhưng thực sự nó có thể kiểm soát ở mức độ thấp để không gây rối loạn xã hội, không phá vỡ nền kinh tế.
Dù vậy, ông cũng cảnh báo các dữ liệu khác đáng khích lệ.
Nhưng xét về nhiều khía cạnh vẫn là sơ bộ và đang ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Ông cho biết việc từng mắc bệnh hoặc đã tiêm chủng có ảnh hưởng như thế nào.
Tới biến thể Omicron vẫn chưa rõ ràng.
Số ca bệnh được xác nhận ở Mỹ đã tăng lên mức trung bình hàng tuần hơn 240.000 ca một ngày.
Tăng 60% so với một tuần trước đó.
Sự gia tăng này được thúc đẩy bởi sự xuất hiện của biến thể Omicron trong tháng qua.
Cũng như là biến thể Delta.
Làn sóng ca bệnh dâng cao đã khiến cho công chúng hoang mang về việc người Mỹ phải nghiêm khắc như thế nào.
Trong việc cố gắng kiểm soát giai đoạn mới nhất của đại dịch.
Sự gia tăng đột biến đã khiến các quan chức y tế công cộng.
Bao gồm cả Fauci khuyến cáo người Mỹ tránh tụ tập đông người vào đêm giao thừa.
Giám đốc CDC Rochelle Walensky đã thừa nhận rằng quyết định của cơ quan về việc rút ngắn thời gian cách ly được khuyến nghị.
Có liên quan rất nhiều đến những gì mà chúng tôi nghĩ rằng mọi người có thể chịu đựng được.
Quý vị thân mến, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hà Nội những ngày gần đây đã căng thẳng.
Giờ còn phức tạp hơn khi biến thể Omicron xuất hiện.
Thành phố đang khẩn trương lên kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch hiện tại.
Tuy vậy, quý vị cũng đừng quá lo lắng, thời điểm hiện tại, quý vị hãy đảm bảo tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt trong dịp lễ Tết sắp tới, mọi người không nên chủ quan, tụ tập đi lại đông đúc để tránh nguy cơ dịch lây lan trong cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại.